Hôm nay, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án 6 cựu quan chức thuộc Tổng công ty Đường sắt Việt Nam về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi công công vụ để theo quy định tại khoản 3 điều 281 Bộ luật Hình sự.
Trước tòa, 6 bị cáo bị xét xử gồm Trần Quốc Đông, nguyên Phó Tổng Giám đốc Tổng Công ty Đường sắt Việt Nam, cùng 5 cán bộ thuộc Ban Quản lý các dự án đường sắt là Trần Văn Lục, nguyên Giám đốc, Phạm Hải Bằng, nguyên Phó Giám đốc, Nguyễn Văn Hiếu, nguyên Giám đốc, Phạm Quang Duy, nguyên Phó Giám đốc và Nguyễn Nam Thái, nguyên trưởng phòng dự án 3.
Theo cáo trạng, vào tháng 10 năm 2008, Bộ Giao thông Vận tải phê duyệt dự án xây dựng đường sắt đô thị tuyến số 1 giai đoạn 1.
Đồng thời, giao nhiệm vụ đại diện chủ đầu tư quản lý dự án tuyến số 1 cho Ban Quản lý các dự án đường sắt.
Ngày 9 tháng 9 năm 2009, Tổng công ty Đường sắt Việt Nam, đại diện là ông Bằng, chủ nhiệm dự án, đã ký hợp đồng dịch vụ tư vấn kỹ thuật dự án tuyến số 1 với nhà thầu GTC Nhật Bản và một số công ty khác.
Từ tháng 9 năm 2009 đến tháng 2 năm 2014, GTC đã chuyển tổng cộng 11 tỷ đồng cho Phạm Hải Bằng, Nguyễn Nam Thái và Phạm Quang Duy.
Khoản tiền tiếp nhận từ GTC là rất lớn, song.
Không được theo dõi, ghi nhận trên hệ thống sổ sách chứng từ nào của ban quản lý các dự án đường sắt hay của tổ thực hiện dự án.
Trong phần thẩm vấn tại phiên tòa, bị cáo giữ vai trò chủ mưu là Phạm Hải Bằng, quanh co, không thừa nhận hành vi nhận tiền từ đối tác.
Nhưng tòa đã công bố tài liệu điều tra cho thấy bị cáo Bằng là người trực tiếp nhận tiền từ GTC, số tiền khoảng 11 tỷ đồng được chi tiêu không lưu sổ sách kế toán.
Bị cáo Bằng sau đó trả lời rằng đây là khoản tiền lẽ ra GTC phải chi nhưng ban quản lý đã chi hộ cho họ.
Sau gần một ngày xét xử, cuối giờ chiều, các kiểm sát viên đã kết luận vụ án cùng với việc đề xuất mức án đối với 6 bị cáo.
Trong đó, Phạm Hải Bằng bị đề nghị từ 11 đến 13 năm tù giam, Bằng phải nộp hơn 3,6 tỷ đồng tiền thu lợi bất chính.
Các bị cáo khác bị đề nghị mức án từ 6 đến 12 năm tù. Dự kiến phiên tòa sẽ kết thúc vào ngày mai 27 tháng 10.